Ngoại trưởng Triều Tiên Choe Son Hui vừa có chuyến công du tới Nga và hội đàm với người đồng cấp Sergei Lavrov.
Hai bên đã trao đổi và nhất trí về nhiều vấn đề khu vực và quốc tế, trong đó có bán đảo Triều Tiên và Đông Bắc Á.
Thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho biết chuyến thăm của Ngoại trưởng Cho Son Hui tới Nga là bước quan trọng để hai nước phát triển quan hệ chiến lược và định hướng tương lai.
Hai bên bày tỏ quyết tâm tăng cường hợp tác chiến lược và chiến thuật nhằm bảo vệ lợi ích cốt lõi của mỗi nước, đồng thời thiết lập một trật tự quốc tế đa cực mới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, bà Choi đã đến chào xã giao Tổng thống Nga Vladimir Putin, hội đàm với người đồng cấp Sergei Lavrov và gặp Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak.
Tổng thống Nga Vladimir Putin bày tỏ sẵn sàng tới thăm Bình Nhưỡng khi ông gặp Ngoại trưởng Triều Tiên Choe.
Đây sẽ là chuyến thăm đầu tiên của người đứng đầu nước Nga trong hơn 2 thập niên qua.
Lực lượng Houthi tuyên bố không nhắm mục tiêu vào các tàu đi qua Biển Đỏ, eo biển Bab el-Mandeb hay Vịnh Aden, với điều kiện các tàu phải khai báo thông tin rằng họ không có quan hệ với Israel.
Các nhà khai thác vận tải biển được yêu cầu đăng thông tin trên các trang web giám sát hàng hải rằng họ không có mối liên hệ nào với Israel trước khi tàu của họ đi vào Biển Đỏ để tránh các cuộc tấn công.
Kể từ tháng 11 năm 2023, lực lượng Houthi đã bắt giữ một tàu thương mại và thực hiện hơn 20 cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa nhằm vào các tàu thương mại và tàu hải quân đi qua eo biển Đỏ, eo biển Bab el-Mandeb và vịnh Aden.
Sau 3 năm, Mỹ đã đưa Houthi trở lại danh sách các nhóm khủng bố.
Trong khi đó, Tổ chức Thương mại Thế giới cảnh báo thị trường lương thực thế giới sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro trong năm nay.
Do căng thẳng trên Biển Đỏ và cuộc khủng hoảng khí hậu.
Lượng lúa mì vận chuyển qua kênh đào Suez đã giảm gần 40% kể từ đầu năm đến nay, xuống còn 500.000 tấn do lo ngại về các vụ tấn công tàu chở hàng trên Biển Đỏ và Vịnh Aden.
Điều này ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng lương thực toàn cầu, đặc biệt là đối với các quốc gia phụ thuộc vào nguồn lúa mì nhập khẩu.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng được dự đoán sẽ đối mặt với nguồn cung thắt chặt hơn trước hiện tượng thời tiết El Nino ngày càng khắc nghiệt.
Và các quy định hạn chế xuất khẩu của các nước.
Hiện tượng thời tiết Enino được dự đoán sẽ kéo dài đến ít nhất là tới tháng 4, tháng 5 năm nay, khiến Brazil gần như chắc chắn sẽ giảm sản lượng ngô.
Trong khi đó, Trung Quốc đang khiến thị trường bất ngờ khi tăng cường mua lúa mì và ngô từ thị trường quốc tế.
Các thị trường ngũ cốc khác đang mất giá, trong khi đó giá gạo lại tăng lên mức cao nhất 15 năm.
Giá trào bán gạo ở nhiều trung tâm xuất khẩu tại châu Á đã tăng từ 40 đến 40.
Lĩnh vực công nghệ tài chính fintech của Singapore đã nổi lên như một ngọn hải đăng về sự đổi mới và tăng trưởng trong khu vực ASEAN.
Đất nước này đã phát triển một hệ sinh thái mạnh mẽ, hỗ trợ đổi mới fintech thông qua các quy định thuận lợi, lực lượng lao động lành nghề và văn hóa khởi nghiệp.
Singapore chiếm tới 59% nguồn tài trợ fintech trong khu vực ASEAN trong năm.

Tổng nguồn tài trợ ở ASEAN chỉ là 1,3 tỷ đô la, chiếm 3% nguồn tài trợ cho fintech toàn cầu, đánh dấu mức thấp nhất trong khu vực trong 3 năm qua.
Cụ thể tại ASEAN, số tiền tài trợ trung bình cho 10 công ty hàng đầu đã giảm hơn một nửa vào năm 2023 xuống còn 24 triệu đô la.
Trong hoạt động tài trợ cho fintech của ASEAN, Singapore và Indonesia vẫn dẫn đầu, đóng góp tổng cộng 86% vào tổng nguồn tài trợ của khu vực trong năm ngoái.
Tuy nhiên, lĩnh vực fintech ở Singapore cũng gặp phải tình trạng suy giảm nguồn vốn đáng kể do xu hướng toàn cầu.
Tổng số tiền tài trợ tích lũy trong năm ngoái chỉ vào khoảng 44 tỷ đô la, giảm so với mức 58 tỷ đô la được ghi nhận vào năm hai nghìn.
Đặc biệt, 6 thị trường lớn nhất ASEAN đã chứng kiến mức đầu tư giảm mạnh tới 75%.
Thưa quý vị, từng là quốc gia đông dân nhất thế giới.
Trung Quốc đang phải đối mặt với quả bom hẹn giờ về nhân khẩu học khi dân số giảm 2 năm liên tiếp và có khả năng là sẽ tiếp tục suy giảm.
Các chuyên gia cho rằng điều này khiến cho quá trình phục hồi kinh tế sau đại dịch của Trung Quốc càng trở nên khó khăn hơn.
Khi nước này đang trong tình trạng suy thoái tài sản kéo dài, niềm tin của người tiêu dùng thì suy yếu và tình hình thất nghiệp của giới trẻ thì diễn ra ngày càng nghiêm trọng.
Theo Cục Thống kê Quốc gia, dân số Trung Quốc đã giảm 2,0.
Tám triệu người, đứng ở mức 1,41 tỷ người vào năm 2023. Mức giảm này thậm chí còn mạnh hơn mức giảm 850.000 người của năm trước.
Đây cũng là lần đầu tiên trong 63 năm qua Trung Quốc chứng kiến dân số suy giảm.
Tình trạng dân số giảm ở nước này được thúc đẩy bởi các yếu tố nhân khẩu xã hội lâu dài.
Bao gồm kết hôn muộn, tình trạng độc thân gia tăng, lối sống, giá trị thay đổi cũng như chi phí chăm sóc trẻ em, giáo dục và nhà ở tăng cao.
Đối với các bậc cha mẹ, họ cho rằng con cái họ phải chịu rất nhiều áp lực.
Nhưng áp lực mà cha mẹ phải trải qua thậm chí còn lớn hơn cả con cái của họ.
Vì vậy, xu hướng này khiến cho mọi người lo lắng về việc có con.
Nhìn từ toàn bộ định hướng của xã hội ngày nay, tôi nghĩ trẻ em cần một tuổi thơ hạnh phúc hơn.
Và điều này cũng sẽ khiến các bậc cha mẹ cũng vui lòng.
Dân số giảm sẽ khiến quá trình phục hồi kinh tế của Trung Quốc càng trở nên khó khăn hơn.
Khi nước này phải đối mặt với tình trạng suy thoái tài sản kéo dài.
Niềm tin của người tiêu dùng suy yếu và gia tăng tình trạng thất nghiệp của giới trẻ.
Hiện nay, nhiều người Trung Quốc cũng đã chọn cách từ bỏ vai trò làm cha mẹ.
Khi họ tiếp tục phải đối mặt với những bất ổn trong công việc và mức lương thấp đi.
Mức lương khởi điểm của sinh viên tốt nghiệp đại học năm nay thấp hơn khoảng 30 đến 50% so với 5 năm trước.
Vì vậy, rất nhiều người trẻ ở độ tuổi 20 nói rằng họ không bao giờ muốn kết hôn.
Vì họ không cảm thấy hy vọng gì về thu nhập cũng như sự yên bình và chất lượng cuộc sống ở Trung Quốc.
Trung Quốc đang phải đối mặt với quả bom hẹn giờ về nhân khẩu học.
Và thực sự cần tăng tuổi nghỉ hưu cho Trung Quốc.
Hiện nay, phần lớn công nhân trong các doanh nghiệp nhà nước.
Nghỉ hưu ở độ tuổi 50 đối với nữ, 55 đối với nam.
Nhưng tuổi thọ trung bình ở Trung Quốc thực sự còn dài hơn ở Mỹ.
Cho nên công nhân Trung Quốc cần làm việc thêm ít nhất 10 tới 15 năm nữa.
Sự thay đổi nhân.
Khẩu học của Trung Quốc cũng có thể tác động sâu sắc đến phần còn lại của thế giới.
Vì nền kinh tế Trung Quốc đang chậm lại, có thể ngăn cản tăng trưởng toàn cầu.
Khi dân số giảm, lượng khách du lịch ra nước ngoài của Trung Quốc sẽ giảm.
Thị trường Trung Quốc trở nên ít nổi bật hơn đối với hàng hóa và sản phẩm quốc tế.
Thế giới nên lo lắng về sự suy thoái kinh tế của Trung Quốc.
Khi người tiêu dùng Trung Quốc cắt giảm chi tiêu.
Nó sẽ tác động đến lợi nhuận của các công ty lớn nhất thế giới.
Các biện pháp mà Trung Quốc áp dụng cho đến nay được đánh giá là chưa đủ.
Hiện tại chính phủ đang gặp khó khăn trong việc thay đổi suy nghĩ của thế hệ trẻ.
Chính sách hỗ trợ sinh sản của Bắc Kinh đã thực hiện không đồng đều ở các địa phương.
Những điều chỉnh này diễn ra quá muộn và quá ít để khôi phục mức sinh của Trung Quốc.
Các chuyên gia nhận định rằng Trung Quốc cần tập trung thích ứng với thực tế dân số giảm trong ngắn hạn.
Thay vì sử dụng các biện pháp nhanh chóng và vội.